Nhân dịp dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam thăm Liên minh châu Âu EU, ngày hôm qua tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã ký hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Về thiết lập khuôn khổ tham gia của Việt Nam vào các hoạt động quản lý khủng hoảng của Liên minh châu Âu FPA. Hiệp định FPA mở đường để Việt Nam có thể tham gia vào các.
Đối tác thứ hai tại châu Á sau Hàn Quốc và là nước đầu tiên thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN ký hiệp định này với EU. Ngay sau lễ ký FTA, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã hội kiến với Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Federica Mogherini.
Hai bên cho rằng hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng an ninh nhằm tăng cường nhận thức và hiểu biết lẫn nhau.
Ủng hộ cấu trúc an ninh khu vực do ASEAN đóng vai trò trung tâm.
Hai bên cũng tăng cường hợp tác trong việc đối phó với các thách thức an ninh chung.
Trong đó có an ninh phi truyền thống như tìm kiếm cứu nạn, chống cướp biển và cướp có vũ trang.
Chống lại tàu thuyền, tội phạm có tổ chức và buôn lậu, phù hợp với luật pháp quốc tế.